Máy bay không người lái mang theo chất nổ mà nhà chức trách Bulgaria phát hiện gần đây có thể liên quan đến xung đột Ukraine. Đây là thông báo mới được Bộ Quốc phòng Bulgaria đưa ra.
Theo thông tin sơ bộ, chiếc máy bay nói trên được tìm thấy trên một bờ đá tại Tyulenovo, thị trấn ven Biển Đen vào hôm Chủ nhật 17 tháng 9.
Hiện chưa rõ máy bay rơi từ trên không hay bị dòng nước biển cuốn vào bờ.
Quân đội Bulgaria đang tiến hành điều tra và xử lý tách chất nổ khỏi thân máy bay.
Sự việc diễn ra chỉ một tuần sau khi các mảnh vỡ của một chiếc máy bay không người lái cũng được tìm thấy ở Romania dọc biên giới với Ukraine.
Quân đội Israel chiều qua đã đóng làn đường dành cho người đi bộ tại cửa khẩu Erez, cửa khẩu duy nhất giữa Israel với dải Gaza còn đang hoạt động.
Sau khi xảy ra biểu tình bạo lực tại vùng lãnh thổ bị phong tỏa này của Palestine.
Trước mắt, lệnh đóng cửa sẽ kéo dài trong 24 giờ.
Và việc mở lại phụ thuộc vào tình hình an ninh khu vực.
Việc đóng cửa khẩu Erez sẽ ảnh hưởng đến khoảng 9.000 lao động Gaza hàng ngày nhập cảnh qua lại vào Israel, chủ yếu làm việc ở các công trình xây dựng hoặc nông trại.
Trong tuần trước đã diễn ra các cuộc biểu tình kéo theo bạo lực giữa hàng trăm người dân Gaza với binh sĩ Israel đóng quân ở biên giới.
Phía Palestine nhận định việc đóng cửa biên giới nhằm trừng phạt phong trào Hồi giáo Hamas, lực lượng đang quản lý dải Gaza do để xảy ra các cuộc biểu tình bạo lực.
Ngân hàng Thế giới WB cho biết lệnh hạn chế của Israel cũng như những khó khăn tài chính ngày càng gia tăng ở các vùng lãnh thổ của Palestine đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến điều kiện kinh tế của người dân Palestine và cản trở họ tiếp cận kịp thời với các dịch vụ y tế.
Trong một báo cáo, WB đánh giá nền kinh tế Palestine đang hoạt động dưới mức tiềm năng với thu nhập trung bình quân đầu người dự kiến không thay đổi.